Chính phủ Mỹ đang chạy đua với thời gian để đánh giá thiệt hại liên quan đến vụ rò rỉ các tài liệu mật của Lầu Năm Góc.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin mới đây khẳng định Washington sẽ điều tra triệt để cho đến khi tìm ra nguồn phát tán và quy mô về vụ việc.
Bộ trưởng Austin là quan chức cấp cao đầu tiên của Mỹ bình luận về vụ rò rỉ.
Theo ông Austin, Lầu Năm Góc đã phát hiện các tài liệu này được đăng vào ngày 28 tháng 2 và ngày 1 tháng 3.
Song không chắc liệu có tài liệu nào khác đã lan truyền trên mạng trước đó hay không.
Hiện các cơ quan an ninh và Bộ Tư pháp Mỹ đang đẩy mạnh điều tra vụ rò rỉ.
Theo đó xác định ai có quyền tiếp cận các tài liệu, nguy cơ rò rỉ thông tin từ đâu và có khả năng hệ thống tình báo của Mỹ bị tấn công hay không.
Ngoài ra, Washington cũng đang đánh giá các thiệt hại của vụ việc đối với an ninh quốc gia và quan hệ với các đồng minh cũng như các nước đối tác khác, trong đó có Ukraine.
Hôm qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Và Bộ trưởng Austin đã có cuộc trao đổi với những người đồng cấp Ukraine Dmytro Kuleba và Oleksiy Reznikov trong nỗ lực trấn an các đồng minh sau vụ rò rỉ. Well, good afternoon, everyone. The documents that we are aware of are dated the 28th of February.